Thời gian sống tại địa phương ít nên không đủ điều kiện để thực hiện các quy trình đào tạo, bồi dưỡng, giao việc để thử thách rồi kết nạp vào hàng ngũ của Đảng.
Nhiều năm nay, số lượng đảng viên bổ sung vào chi bộ xóm đều xuất phát từ những thanh niên hoàn thành nghĩa vụ quân sự trở về. Thế nhưng mà chủ yếu là cái lứa tuổi mà đoàn viên thanh niên để làm cái lớp tạo nguồn ấy thì là khó khăn ở chỗ là anh em là thường hay đi làm ăn xa, số đảng viên thì một số là hoàn thành nghĩa vụ quân sự trở về.
Có thể là xây dựng gia đình thì sẽ phát triển kinh tế ở nhà. Để giải quyết được khó khăn trong công tác phát triển Đảng tại địa phương, huyện ủy Kim Bôi đã triển khai thực hiện đề án chủ động tạo nguồn và kết nạp đảng viên giai đoạn
Tuy nhiên, sau gần một năm triển khai thực hiện, kết quả đạt được vẫn chưa có nhiều khả quan, bởi lý do cơ bản như đã đề cập ở trên là thiếu nguồn, người dân đi làm ăn xa, ít sống tại nơi cư trú.
Để tháo gỡ được những khó khăn vướng mắt đó, các cấp ủy chính quyền ở Kim Bôi đã xác định là phải tìm giải pháp phát triển.
Kinh tế, xã hội, tạo việc làm để giữ chân người dân ở lại, nhất là lớp trẻ có điều kiện sinh cơ, lập nghiệp ngay tại địa phương thì mới có thể có nguồn để kết nạp Đảng. Để đưa nghị quyết.
Của Đảng vào cuộc sống của bà con mình thì đối với Đảng bộ xã Đu Sáng thì chúng ta tuyên truyền vận động đến tất cả các đồng chí đoàn viên, hội viên của các tổ chức hội trên địa bàn Đu Sáng về chuyển đổi cơ cấu cây trồng vật nuôi, mà nhất là xây dựng cánh đồng cho thu nhập cao. Thì hiện nay thì về thành quả trong thời gian vừa qua thì nhân dân đã biết chuyển đổi cơ cấu cây trồng vật nuôi, mà đặc biệt là đưa các loại cây giống có năng suất giá trị kinh tế vào sản xuất. Hiện nay như thấy là cánh đồng đây trước là trồng lúa thì bây giờ chúng ta chuyển sang là trồng màu. Đi cùng với việc chuyển đổi cơ cấu cây trồng, mùa vụ, tạo việc là để người dân yên tâm ở lại địa phương để lao động sản xuất.
Các cấp ủy chính quyền ở Kim Bôi còn giao cho đoàn thanh niên thực hiện các dự án cải tạo vườn tạp, phát triển kinh tế vườn đồi để vừa tạo việc làm cho lớp trẻ, vừa tạo môi trường cho thanh niên rèn luyện và trưởng thành.
Qua đó, phát hiện nhân tố mới để đào tạo, bồi dưỡng đưa vào hàng ngũ của Đảng.
Hiện nay thì là cái công tác tạo nguồn cán bộ là thông qua cái hoạt động của đoàn thanh niên, đặc biệt là các thanh niên ở thôn bản.
Hiện nay thì thông qua cái này thì huyện cũng có giao cho đoàn thanh niên.
Cái dự án là xóa bỏ cái vườn tạp, thế rồi là tham gia các cái chương trình hành động của thanh niên, ví dụ như là tham gia làm giao thông thủy lợi để thông qua cái hoạt động đó để phát hiện những cái nhân tố mới thì để tạo nguồn cho cái phát triển Đảng.
Phát triển kinh tế, tạo việc làm và thu nhập ổn định để giữ chân người dân, nhất là lớp trẻ ở lại quê hương để tạo nguồn phát triển Đảng là hướng đi đúng.
Giải quyết được gốc rễ của vấn đề một cách bền vững nhưng không thể nhanh được.
Vì thế, bên cạnh giải pháp căn cơ đó, cần có thêm những giải pháp khác nữa để tạo ra sự đột phá trong công tác phát triển Đảng ở Kim Bôi nói riêng và các địa phương vùng sâu, vùng xa nói chung.